Quý vị khán giả đang theo dõi tin tức trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị và các bạn, hình ảnh những em bé khuôn mặt bơ phờ, mái tóc rối bù, ngủ gật gù trên tay mẹ.
Nằm co bên mép đường, lùm cây, sau chặng đường dài hàng nghìn km bằng xe máy về quê tránh dịch đã gây xúc động.
Và mới đây nhất, khi cùng bố mẹ vượt hàng nghìn cây số từ Bình Phước về Nghệ An, đến đỉnh đèo Hải Vân.
Cháu bé 3 tuổi đã ngất lịm vì đói, vì rét, được lực lượng y tế kịp thời cấp cứu. Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Đỉnh đèo Hải Vân rạng sáng ngày 6 tháng 10, trời mưa như trút, hàng trăm người chạy xe máy từ các tỉnh phía Nam về quê.
Tạm dừng nghỉ, ăn uống chút ít, chuẩn bị hành trình đổ đèo vào địa phận Lăng Cô, Thừa Thiên Huế.
Trong gió rít, tiếng loa của tình nguyện viên thông báo, sau 10 phút nữa xe bán tải sẽ mở đường, rọi đèn cho bà con xuống chân đèo Hải Vân vào địa phận Lăng Cô, Thừa Thiên Huế vừa dứt.
Tiếng động cơ xe máy vừa đồng loạt khởi động, giọng một phụ nữ thất thanh: "Cứu con tôi với!"
Giữa đám đông người xe, một bà mẹ bồng đứa trẻ đã ngất liệm trong lớp áo mưa kín mít, lao thẳng về phía các tình nguyện viên.
Rất nhanh, một tình nguyện viên cũng là y tá lao đến ôm lấy đứa nhỏ từ tay người mẹ, chạy vội vào một quán nước.
Lập tức, các y tá, bác sĩ tình nguyện tại đây khẩn cấp sơ cứu.
Khoảng 10 phút sau, cháu bé hồi tỉnh khóc lớn khi không thấy mẹ đâu, xung quanh chỉ toàn người mặc đồ bảo hộ y tế.
Qua kiểm tra, nhóm tình nguyện nhận định cháu bé ngất xỉu do tụt đường huyết vì quá đói và mệt sau chặng đường dài.
Người mẹ quê tỉnh Nghệ An nước mắt hòa nước mưa kể lại.
Trên đường đi cháu bé nôn ói không ăn được gì, khi đến đỉnh đèo Hải Vân thì hết nôn ói, chị mở chiếc áo mưa ra xem thì con đã ngất liệm.
Thật may mắn là trong đoàn tình nguyện hỗ trợ người dân có các y bác sĩ nên cháu bé được cứu kịp thời.
Đón con từ nhân viên y tế đút cho bé từng muỗng súp ấm nóng.
Người mẹ nghẹn ngào, vợ chồng em chạy xe máy từ Bình Phước về, trên đường gặp nhiều khó khăn, đến đây tưởng đã mất con.
May mắn các y bác sĩ cứu giúp.
Run rẩy bưng bắp súp nóng từ lực lượng tình nguyện, chị Vừ Thị Giống, 22 tuổi, quê tỉnh Điện Biên.
Cố ăn vội để có sữa cho đứa con 2 tháng tuổi bú.
Chị Giống kể cách đây 2 tháng chị sinh con ở tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên, diễn biến dịch bệnh căng thẳng, vợ chồng không có việc làm nên quyết định chạy xe máy chở con về Điện Biên.
Số con em thật khổ, hôm em chuyển dạ, chồng chở đến bệnh viện nhưng trong lúc chờ làm thủ tục thì em sinh cháu ngay vỉa hè.
Sau 2 tháng cố trụ lại Bình Dương nhưng không có việc làm, vợ chồng em quyết định chạy xe máy chở con về quê, chị Giống chia sẻ.
Chồng chị Giống, anh Giàng A Sen, 26 tuổi cho biết, cả hai đều là trẻ mồ côi vào Bình Dương làm việc.
Gặp và yêu thương cưới nhau, khi chưa bùng phát dịch, vợ chồng cũng lo được cuộc sống.
Nhưng mấy tháng nay thì bế tắc, đành dắt díu nhau về quê.
Rồng đoàn hàng nghìn người từ các tỉnh về quê tránh dịch, rất nhiều hoàn cảnh thương tâm.
Có con nhỏ nhưng vì cuộc mưu sinh nơi đất khách quá bế tắc, họ đành chấp nhận cực nhọc, thậm chí cả nguy hiểm rủi ro.
Về nương nấu nơi quê nhà.
Chia sẻ khó khăn với người hồi hương, chính quyền Đà Nẵng hỗ trợ vận chuyển miễn phí, tổ chức dẫn đường cho người dân khi qua địa bàn thành phố.
Các lực lượng tình nguyện cũng trực xuyên đêm tại các chốt, cung ứng thức ăn, nước uống và hỗ trợ y tế cho những người cần giúp đỡ.
Theo trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Ước tính trong đêm ngày 5 tháng 10 đến ngày 6 tháng 10, có khoảng hơn 2.000 người chạy xe máy về quê ngang qua địa bàn thành phố.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã hỗ trợ dẫn đường cho các đoàn người từ khu vực chốt giáp địa phận tỉnh Quảng Nam đến tỉnh đèo Hải Vân, giáp ranh với tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng trong đêm qua ngày 5 tháng 10, đoàn xe của hơn 300 người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương, Đồng Nai về quê đi qua địa phận thành phố Hà Nội.
Trong đó có cả những em bé mới chỉ 2 tháng tuổi.
Thậm chí trước đó còn cả em bé 10 ngày tuổi.
Theo cha mẹ vượt hơn 1.400 km bằng xe máy từ Bình Dương về quê nhà Nghệ An để tránh dịch.
Kính mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Những ngày qua, từng tốp người đi xe máy chở theo những đứa con nhỏ cùng đồ đạc lĩnh khỉnh phía sau, nối đuôi vượt hành trình hàng ngàn km kéo dài gần nhiều ngày đêm.
Phần lớn những người này là lao động phổ thông ở các tỉnh miền Nam.
Dịch bệnh bùng phát khiến họ bị thất nghiệp nhiều tháng liền.
Khó khăn chồng chất.
Nên quyết định ôm con dắt díu nhau về quê bằng xe máy để trốn dịch.
Tối ngày 5 tháng 10, hàng trăm lao động từ các tỉnh phía Nam ngược ra miền Bắc trở về quê ở các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Hà Giang, Cao Bằng, Phú Thọ, v.v.
Về đến các chốt kiểm soát ra vào thành phố Hà Nội.
Cùng với việc xét nghiệm nhanh COVID-19, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội và các lực lượng tham gia kiểm soát phòng chống dịch.
Ở 22 chốt cửa ngõ, hỗ trợ người dân lương thực, thực phẩm, nước uống, xăng dầu.
Và đón dẫn đưa các đoàn về tới địa phương an toàn.
Mới chào đời được 2 tháng, em bé này đã phải theo bố mẹ vượt cả nghìn km từ Nam ra Bắc để tránh dịch.
Hai vợ chồng anh Lầu A Chín, 35 tuổi, Phú Yên, Sơn La, cùng con nhỏ 9 tháng tuổi về đến Hà Nội sau gần 3 ngày liên tục đi trên chiếc xe máy.
Gia đình tôi vừa vào tp hcm làm công nhân được 3 tháng thì dịch Covid-19 bùng phát.
Trong thời gian giãn cách xã hội, chúng tôi chỉ có thể ở nhà trọ.
Sống bằng nguồn thức ăn được thành phố hỗ trợ.
Từ 8 giờ ngày 2 tháng 10, trong túi của hai vợ chồng có 2 triệu đồng để đi xe máy từ trong đó về nhà.
Trên đường về quê, chúng tôi chủ yếu ăn uống tạm bợ cho qua bữa như mì tôm, tiện đâu ăn ngủ ở đó.
Chúng tôi lái xe cả ngày, còn ban đêm tranh thủ nghỉ vài tiếng, một người trong đoàn chia sẻ.
Trả lời báo chí, Trung tá Bùi Ngọc Anh, Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông số 8 cho biết.
Chúng tôi kiểm tra các loại giấy tờ của những người dân.
Làm từ các tỉnh phía Nam đi qua Hà Nội theo quy định.
Sau khi kiểm tra y tế, chúng tôi sẽ dẫn họ đi về cầu Trung Hà để vào địa phận huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Tại đây, Công an tỉnh Phú Thọ sẽ tiếp nhận và giúp đỡ bà con tiếp tục di chuyển về các tỉnh.
Trung tá Ngô Thị Kim Doanh, Phó đội trưởng đội công tác chính trị hậu cần Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết.
Được sự chỉ huy của Ban chỉ huy phòng cảnh sát giao thông đội công tác chính trị hậu cần.
Phối hợp với Hội Phụ nữ, Phòng Cảnh sát Giao thông đã chuẩn bị các suất ăn.
Đồng thời có mặt tại chốt số 1 để phát cho người dân từ tp hcm, các tỉnh miền Tây về các tỉnh phía Bắc qua các cửa ngõ ra vào thủ đô.
Khoảng 21 giờ 30 phút, người dân được Công an Hà Nội dẫn đường di chuyển lên Phú Thọ, tiếp tục hành trình về các địa phương.
Nhiều ngày nay, chốt Cai Chanh, huyện Đắk Lắk, tỉnh Đắk Nông, mỗi ngày đón hàng nghìn lượt người từ các tỉnh thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, v v về quê để tránh.
Covid 19 chạy qua chốt này, giữa dòng người tấp nập ấy có hàng trăm em nhỏ nằm co ro trong vòng tay của người thân.
Để về được đến quê, nhiều gia đình ở Hà Tĩnh, Nghệ An phải chạy xe máy vượt cả ngàn cây số.
Những em nhỏ vì ngồi xe máy cả ngày đêm nên ngủ luôn trong vòng tay của mẹ.
Đối với những gia đình có 2 đến 3 em nhỏ thì phải thay phiên ngồi giữa bố và mẹ để được ngủ.
Trên đường về quê, lo ngại yếu tố dịch tễ nên các gia đình thường nghỉ chân ở ven đường.
Vì vậy các em cũng phải ngồi ở lề đường.

Còn đây là phút nghỉ ngơi bên đường của người mẹ cùng hai đứa con thơ quê Nghệ An.
Hai đứa trẻ lớn lên ba, nhỏ mới 8 tháng tuổi, bơ phờ bên cạnh người mẹ.
Sau phút nghỉ ngơi ngắn ngủi này, họ phải tiếp tục cuộc hành trình hơn 700 km nữa mới về đến quê nhà.
Ba mẹ con chị Y Hờ Nên quê xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, ngồi đợi chồng bên đường.
Chị Ninh cho biết trên đường từ Bình Phước về quê trốn dịch.
Chiếc xe máy bị hỏng, người chồng phải để vợ và hai đứa con nhỏ giữa đường để đi sửa xe.
Cả gia đình chị Nên cùng một gia đình khác gồm 6 cháu nhỏ.
Sau đó được các mạnh thường quân giúp đỡ về quê nhà an toàn.
Còn đây là bé trai mới sinh 10 ngày của vợ chồng anh Sòng Bá Sò, 29 tuổi.
Quê ở bản Phá Lõm, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, Nghệ An.
Và vợ là Giang Y Tránh, 19 tuổi, theo cha mẹ vượt hơn 1.400 km.
Bằng xe máy từ Bình Dương về quê nhà Nghệ An.
Người đàn ông quê ở Hà Tĩnh chở theo một con trai mới hơn 1 tuổi từ Đồng Nai về quê.
Phút nghỉ ngơi ít ỏi, người đàn ông mượn võng của nhà dân cho con nằm rồi ân cần chăm sóc cho con trai.
Chặng đường đi kéo dài suốt nhiều ngày đêm khiến khuôn mặt những đứa trẻ bơ phờ mệt mỏi, đầu tóc rối bù, quần áo lấm lem.
Suốt chặng đường dài hồi hương, họ may mắn gặp được những mạnh thường quân cũng như lực lượng chức năng giúp đỡ.
Tiếp sức bằng những chai nước, cơm, bánh mì, xăng, v v.
Quý vị thân mến, cảm thương trước hoàn cảnh của những người đi đường xa, lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát y tế.
Ở các chốt đã chuẩn bị thêm những phần cơm, bánh mì, sữa hay nước uống để người dân bổ sung năng lượng có sức đi đường.
Hy vọng rằng với sự hỗ trợ của các lực lượng chức năng, người dân sẽ an toàn trở về nhà sau chặng đường nhiều vất vả.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.